Tại Trung tâm Phục hồi chức năng người khuyết tật Thụy An, xã Thụy An, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Công ty Vinamilk và Quỹ sữa vươn cao Việt Nam đã tổ chức chương trình trao tặng sữa cho các trẻ em khó khăn.
Và có hoàn cảnh đặc biệt tại Hà Nội.
Trong năm 2020, Vinamilk và Quỹ sữa Vương cao Việt Nam trao tặng 120.000 ly sữa, tương đương khoảng 865 triệu đồng.
Cho hơn 1.300 trẻ em có hoàn cảnh khó khăn hiện đang được chăm sóc, nuôi dạy tại các trung tâm bảo trợ trẻ em.
Các nhà mở, nhà tình thương trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các em được uống sữa miễn phí liên tiếp trong 3 tháng nhằm tăng cường chế độ dinh dưỡng, hỗ trợ nâng cao sức khỏe và sức đề kháng.
Trung tâm Phục hồi chức năng người khuyết tật Thụy An hiện đang tổ chức quản lý, nuôi dưỡng, phục hồi chức năng.
Giáo dục đặc biệt cho hàng trăm trẻ khuyết tật là con liệt sĩ, con thương bệnh binh, trẻ em nhiễm chất độc da cam.
Trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, trẻ em khuyết tật các gia đình nghèo ở trên 25 tỉnh thành phía Bắc.
Trung tâm là một trong những địa điểm đã nhận được sự hỗ trợ từ chương trình Quỹ sữa Vươn cao Việt Nam trong 10 năm nay.